Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị các bạn thân mến, cùng với những diễn biến hết sức phức tạp của tình hình dịch bệnh trong nước.
Thì mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đưa ra dự báo không mấy khả thi.
Châu Âu sẽ phải đối mặt mùa đông thách thức trong bối cảnh số ca COVID-19 tăng cao.
Tổ chức này cho rằng số ca tử vong do COVID-19 tại châu Âu có thể lên tới 2,2 triệu người.
Tính đến mùng 1 tháng 3 năm 2022, tăng thêm 700.000 người nữa nếu không kiểm soát được xu hướng gia tăng ca nhiễm hiện nay.
Làn sóng dịch đang càn quét châu Âu khủng khiếp thế nào?
Hôm ngày 22 tháng 11, Áo bước vào đợt phong tỏa nghiêm ngặt để ngăn chặn làn sóng COVID-19 thứ ba.
Đang lây lan chóng mặt khắp châu Âu.
Ở Đức, Bộ trưởng Y tế Jens Spahn cảnh báo trong vài tháng tới, phần lớn người dân Đức sẽ rơi vào ba nhóm.
Tiêm vaccine, tự hồi phục hoặc chết.
Sẽ đạt được miễn dịch cộng đồng, câu hỏi là thông qua tiêm chủng hay lây nhiễm.
Chúng tôi đề xuất đạt được mục tiêu đó tới vaccine, ông Spahn nói trong một cuộc họp báo tại Berlin.
Các chính phủ châu Âu đang triển khai các biện pháp mạnh để đối phó với làn sóng COVID-19 hiện tại.
Mỗi tuần, lục địa già ghi nhận tới hơn 2 triệu ca COVID-19, mức cao nhất kể từ khi đại dịch bùng phát.
Tuy nhiên, nỗ lực của các chính phủ đang vấp phải sự phản kháng từ người dân.
Hàng chục người ở Áo, Hà Lan, Bỉ, Đan Mạch đổ xuống đường biểu tình phản đối phong tỏa và quy định tiêm vaccine ngừa COVID-19 bắt buộc.
Cảnh sát phải dùng hơi cay và vòi rồng để giải tán các đám đông quá khích.
Một số cuộc biểu tình được tổ chức bởi các đảng cực hữu, nhưng hầu hết là những người tham gia đã chán ngán với 2 năm bị trói chân.
Bởi các lệnh phong tỏa bốn nước có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới.
Am Aboutaleb, thị trưởng Rotterdam, cho biết có các cuộc biểu tình nhanh chóng biến thành bạo động.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte thừa nhận người dân có quyền phản kháng.
Nhưng tôi không thể chấp nhận việc sử dụng bạo lực để chống lại những người làm việc cho bạn và giữ cho quốc gia của chúng ta an toàn, ông cho hay.
Châu Âu hiện là tâm điểm của đại dịch, chiếm hơn 1/2 số ca tử vong trên thế giới trong tháng này.
Bốn quốc gia có tỷ lệ lây nhiễm cao nhất thế giới trong tuần qua là Áo, Slovakia, Slovenia và Cộng hòa Séc.
Với chương trình tiêm chủng đang chững lại vào mùa đông tới gần.
Chính phủ và các nước châu Âu đang gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Thủ tướng Đức Angela Merkel nói đợt bùng phát COVID-19 mới tồi tệ hơn bất cứ điều gì Đức từng trải qua.
Và kêu gọi siết chặt hạn chế để kiểm soát.
Giống như nhiều quốc gia châu Âu khác, Đức thúc giục người dân tiêm mũi vaccine tăng cường.
Nhưng nước này cũng đang phải đối mặt với tình trạng thiếu hụt vaccine Pfizer.
Tại Áo, các công dân từ chối tiêm chích ngừa vaccine COVID-19 sẽ bị phạt tới 4.000 đô khi yêu cầu bắt buộc tiêm chủng được kích hoạt từ tháng 2 năm sau.
Khoảng 68% người dân Đức, 66% người dân Áo.
Đã chủng ngừa hai liều vaccine và các bệnh nhân nhập viện hầu hết là những người chưa tiêm chủng.
Hồi đầu dịch, các nhà khoa học dự đoán tỷ lệ tiêm chủng từ 70 đến 80% sẽ giúp đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng với dịch lan rộng và xuất hiện nhiều biến thể mới, các chuyên gia tin rằng gần như không thể đạt miễn dịch cộng đồng.
Phong tỏa với người chưa tiêm chủng.
Tỷ lệ tiêm chủng của châu Âu đang rất chênh lệch, trong khi tỷ lệ chích ngừa ở các nước Tây Âu khá cao.
Con số này ở Đông Âu còn khá thấp.
Séc, Bulgaria mới chỉ tiêm vaccine cho lần lượt 59%, 24% dân số.
Tại Bỉ, dù tỷ lệ tiêm vaccine lên tới 75%, số ca COVID-19 vẫn tăng mạnh.
Điều này buộc chính phủ phải áp đặt các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt hơn.
Điều này là nguồn cơn dẫn tới đợt biểu tình với 35.000 người tham dự gần trụ sở EU.
Đám đông biểu tình ném đá vào cảnh sát, phóng hỏa.
Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo gọi việc người dân dùng đến bạo lực để phản đối chính sách là không thể chấp nhận.
Ở Hy Lạp, chính phủ nước này từ tuần này cấm người dân chưa tiêm chủng tới các không gian công cộng trong nhà.
Thủ tướng Slovakia tuyên bố phong tỏa những người chưa tiêm chủng vaccine từ ngày 22 tháng 11.
Slovakia và Séc trước đó cấm người chưa chích ngừa tới nhà hàng, quán bar, trung tâm mua sắm.
Hồi đầu tháng, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO châu Âu, ông Hans Kluge.
Khẳng định việc chậm chạp tiêm chủng dù có đủ vaccine là lý do dẫn tới thảm họa COVID-19 hiện tại ở châu Âu.
Ông này cũng cảnh báo lục địa già có thể sẽ ghi nhận thêm nửa triệu người thiệt mạng từ nay tới tháng 2.
Chúng ta phải thay đổi chiến thuật, từ đối phó với covid mười chín cho tới việc ngăn chặn nó ngay từ đầu.
Vị quan chức WHO nói thêm.
Quý vị các bạn thân mến, hiện tại số ca mắc mới COVID-19 đang không ngừng gia tăng.
Có nguy cơ đẩy các hoạt động kinh tế xã hội của Đức vào tình trạng phong tỏa cục bộ.
Hệ thống y tế quá tải trầm trọng.
Trước đó, tại hội nghị bàn về giải pháp đối phó với làn sóng dịch thứ tư.
Thủ tướng Đức Angela Merkel và đại diện 16 tiểu bang đều nhất trí về quy định tiêm chủng bắt buộc với các nhân viên y tế.
Nhiều nước châu Âu bắt buộc tiêm ngừa vaccine COVID-19.
Trước tình hình nghiêm trọng, một số nước như Hy Lạp, Pháp và Đức đang tiến tới yêu cầu người dân tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ ba.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cảnh báo nước này chưa nỗ lực hết mình để ngăn làn sóng đại dịch thứ tư đang vô cùng trầm trọng.
Giường bệnh trong các khoa chăm sóc tích cực nhanh chóng kín người.
Tỷ lệ nhiễm hàng tuần ở mức cao nhất từ trước đến nay là 399,9 ca nhiễm mới trên 100.000 người.
Buộc một số khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất ở Đức phải phong tỏa.
Trước đó, Áo trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên áp dụng quy định tiêm vaccine ngừa COVID-19 bắt buộc đối với tất cả người dân.
Chính phủ Áo đang chuẩn bị cơ sở pháp lý để quy định tiêm vaccine bắt buộc có hiệu lực từ ngày 1 tháng 2 năm 2022.
Và quy định này chỉ miễn trừ cho những người không thể tiêm vì lý do sức khỏe.
Đồng thời, Áo trở thành quốc gia Tây Âu đầu tiên áp đặt trở lại lệnh phong tỏa trong mùa thu này.
Theo đó, hầu hết các địa điểm tập trung đông người phải đóng cửa trong 10 ngày từ ngày 22 tháng 11 và có thể kéo dài 20 ngày.
Với trung bình hơn 10.000 ca nhiễm mới một ngày trong tuần trước.
Bỉ đang ghi nhận tốc độ lây lan chưa từng thấy trong một năm qua.
Tình trạng này khiến chính phủ liên bang quyết định siết chặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Bắt buộc đeo khẩu trang tại những địa điểm công cộng đối với những người từ 10 tuổi trở lên.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, nhân viên y tế bắt buộc phải tiêm vaccine, những người từ chối sẽ bị sa thải.
Giấy chứng nhận an toàn với Covid được yêu cầu tại tất cả các sự kiện tập trung từ 50 người trở lên.
Tại Hà Lan, chính phủ cũng áp dụng các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt để đối phó với đại dịch COVID-19.
Chính phủ Hà Lan đã áp dụng lệnh phong tỏa một phần đất nước tới đầu tháng 12 nhằm ngăn chặn đà lây nhiễm của dịch.
Các biện pháp hạn chế chủ yếu liên quan đến lĩnh vực nhà hàng.
Những người chưa tiêm chủng cũng bị cấm đến các địa điểm công cộng như quán rượu, nhà hàng.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch toàn cầu do tỷ lệ bao phủ vaccine chậm tại một số quốc gia.
Biến chủng trội Delta dễ lây nhiễm, thời tiết lạnh hơn khiến người dân lui tới các khu vực trong nhà nhiều hơn và nhiều quốc gia nới lỏng lệnh hạn chế.
Người dân các nước thuộc Liên minh châu Âu EU đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm giữa các nước khác nhau, với mức thấp nhất ở các quốc gia Đông Âu.
Chỉ 24,2% người dân Bulgaria đã tiêm đầy đủ, trong khi ở Bồ Đào Nha là 86.
Theo dữ liệu của WHO, số ca tử vong vì COVID-19 ở châu Âu tuần trước đã tăng gần 4.200 ca một ngày, gấp đôi so với cuối tháng 9.
Trong khi đó, Italia dự kiến sẽ thắt chặt các quy định về thẻ xanh từ tháng 12 năm 2021.
Khi tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 và nhập viện tiếp tục tăng.
Bộ trưởng Y tế Italia tuyên bố người dân có thể tiêm liều vaccine tăng cường phòng covid mười chín.
Sau 5 tháng kể từ khi hoàn thành chu kỳ tiêm vaccine đầu tiên.
Chính phủ nước này đang cân nhắc đưa ra những biện pháp hạn chế mới đối với những người chưa tiêm vaccine.
Châu Âu một lần nữa trở thành tâm dịch toàn cầu do tỷ lệ bao phủ vaccine chậm tại một số quốc gia.
Đây là bài học đắt giá về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về diễn biến dịch COVID-19.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.